Đồng chí đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Vương Đình Huệ đã gây dư luận xấu, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước và cá nhân đồng chí.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí Vương Đình Huệ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Vương Đình Huệ thôi giữ các chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, nhiệm kỳ
Quyết định thi hành kỷ luật đồng.
Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Đồng chí Lê Viết Chữ đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực, nhận hối lộ gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc, ảnh hưởng rất sâu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, thực hiện quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động Trung ương phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động và tháng công nhân năm hai nghìn hai mươi.
Chủ đề tháng hành động an toàn vệ sinh lao động năm 2024 là tăng cường đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.
Tại nơi làm việc và trong chuỗi cung ứng.
Tới dự có đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trong tháng hành động, trên toàn quốc sẽ diễn ra các hoạt động như.
Đối thoại của Hội đồng Quốc gia và cấp tỉnh về an toàn vệ sinh lao động.
Thăm nạn nhân tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, tổ chức các hoạt động thanh kiểm tra.
Tự kiểm tra tại doanh nghiệp, cơ sở sử dụng lao động, tổ chức các hoạt động dịch vụ an toàn vệ sinh lao động.
Thực hiện các hoạt động chăm sóc, khám sức khỏe người lao động.
Ra soát xây dựng quy trình, biện pháp làm việc an toàn tại doanh nghiệp.
Qua đó, cải thiện điều kiện lao động, kiểm soát tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Bảo vệ nguồn nhân lực hướng tới một nền sản xuất an toàn, có năng suất cao trong toàn bộ chuỗi cung ứng.
Góp phần triển khai thắng lợi các nghị quyết của Đảng, đặc biệt là chỉ thị số 31 của Ban Bí thư.
Về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác an toàn vệ sinh lao động trong tình hình mới.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề nghị công nhân, công chức, viên chức, người lao động trong mỗi cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Phát huy trí tuệ, sáng kiến, sáng tạo, thi đua lao động sản xuất, góp phần hoàn thành mục tiêu nhiệm vụ của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Đồng hành gắn bó với Tổ chức Công đoàn Việt Nam, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Tổng Liên đoàn Lao động mong muốn các doanh nghiệp luôn trân trọng, quan tâm đầu tư xây dựng nguồn nhân lực.
Chia sẻ thành quả với người lao động để nuôi dưỡng nguồn vốn quý, lực lượng tiên phong trực tiếp trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Xác định bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là một trong những nhiệm vụ chính trị trọng tâm.
Trong nhiệm kỳ 2020-2025, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc triển khai thực hiện ngay từ đầu nhiệm kỳ.
Sáng nay, lễ ra quân thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tổ chức tại Hà Nội.
Từ kinh nghiệm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối các hoạt động kỷ niệm chiến thắng Điện Biên Phủ những năm trước.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ động tổ chức nhiều đoàn khảo sát, rà soát lực lượng, phương tiện.
Hiệp đồng với các cơ quan đơn vị trong và ngoài lực lượng để ban hành kế hoạch và phương án tổng thể đảm bảo an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Xác định đây là vinh dự đặc biệt, đồng thời cũng là trách nhiệm lớn lao đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Ngay từ tháng 5 năm 2023 cho đến nay, thì Bộ Tư lệnh đã tổ chức 7 đoàn đi Điện Biên để khảo sát.
Chúng tôi đã khảo sát toàn bộ các tuyến chính đi từ Hà Nội đến Điện Biên.
Các tuyến dự phòng đi qua Lai Châu và Điện Biên và tổ chức khảo sát toàn bộ các địa điểm nơi diễn ra các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Để từ đó thì xây dựng các phương án tác chiến, bố trí lực lượng, phương tiện, vũ khí khí tài và đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn trên cả ba không gian.
Với quyết tâm bảo vệ tuyệt đối an toàn lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trên cơ sở phương án tổng thể, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức luyện tập, diễn tập các phương án bảo vệ.
Huy động bố trí lực lượng, phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật hợp lý nhằm đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm.
Và ứng trực sẵn sàng xử lý các tình huống đột xuất.
Đặc biệt, lần đầu tiên Bộ Tư lệnh thiết lập trung tâm chỉ huy lâm thời, sử dụng xe xử lý tình huống đa chức năng phục vụ công tác bảo vệ.

bộ tư lệnh thiết lập trung tâm chỉ huy lâm thời sử dụng xe xử lý các tình huống đa chức năng phục vụ công tác bảo tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm